Cứ đến mùa mưa là xuất hiện nhiều ca mắc sốt xuất huyết.
Theo chu kỳ hàng năm, sốt xuất huyết dễ bùng phát thành dịch.
Bệnh trở thành một mối đe dọa cho người người, nhà nhà.
Đáng lưu ý, phần lớn các trường hợp bệnh diễn tiến nặng là do người bệnh chủ quan.
Tự điều trị tại nhà hoặc e ngại dịch bệnh covid mười chín nên không đến bệnh viện.
Do đó, việc nắm rõ kiến thức về bệnh, các giai đoạn của bệnh là điều vô cùng cần thiết.
Theo bác sĩ Nguyễn Thị Hiệp, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus dengue gây ra, có thể gây thành dịch.
Virus này xâm nhập từ người bệnh sang người lành thông qua vết mũi đốt từ mũi vằn truyền bệnh.
Bệnh xảy ra quanh năm nhưng thường bùng phát thành dịch lớn vào mùa mưa từ tháng 5 đến tháng 11 hàng năm.
Đối tượng dễ mắc bệnh sốt xuất huyết dengue là trẻ em trong lứa tuổi từ 2 đến 9 tuổi.
Tuy nhiên, người lớn cũng có thể mắc bệnh.
Khi mắc bệnh, mức độ hồi phục còn phụ thuộc vào thể bệnh của từng bệnh nhân.
Nếu bệnh ở thể nhẹ thì tình trạng sẽ có thể được cải thiện sau 7 đến 10 ngày.
Tuy nhiên, nếu bệnh nặng hơn, thời gian hồi phục có thể sẽ kéo dài hơn.
Về triệu chứng sốt xuất huyết, tùy vào giai đoạn và mức độ bệnh.
Những triệu chứng của bệnh sốt xuất huyết sẽ khác nhau.
Ở thể nhẹ, chủ yếu là sốt cao đột ngột 39 40 độ C.
Sốt có thể kéo dài 4 đến 7 ngày và rất khó hạ sốt.
Đau đầu dữ dội ở vùng trán, sau nhãn cầu, đau nhức khớp và cơ.
Buồn nôn và nôn, có tình trạng nổi mẩn đỏ, phát ban.
Ở thể nặng có dấu hiệu xuất huyết.
Chấm xuất huyết ngoài da, chảy máu cam, chảy máu chân răng, vết bầm tím.
Nôn ra máu, đi ngoài phân đen, có các dấu hiệu cảnh báo như mệt mỏi.
Ly bì, đau bụng nhiều, nôn nhiều, chân tay lạnh, người vật vã, hốt hoảng.
Nếu không được cấp cứu và điều trị kịp thời có thể dẫn đến tử vong.
Bệnh nhân đi vào sốc dengue sớm.
Đây là thể bệnh nghiêm trọng nhất đối với bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Người bệnh có thể xuất hiện tình trạng xuất huyết nặng và tụt huyết áp.
Tổn thương nhiều cơ quan như gan, thận, não, ứ dịch ở khoang màng phổi và ổ bụng nhiều.
Trường hợp này nếu không được điều trị kịp thời có thể dẫn đến tử vong.
Ba sai lầm thường gặp khiến bệnh nhân sốt xuất huyết trở nặng.
Thứ nhất, chủ quan không đi khám bệnh.
Sốt xuất huyết được chia thành ba mức độ.
Nhẹ, có dấu hiệu cảnh báo và nặng.
Mặc dù ở mức độ nhẹ có thể được chỉ định theo dõi tại nhà.
Nhưng người bệnh vẫn cần đi khám để được chuẩn đoán và theo dõi vì bệnh có thể tiến triển từ mức độ nhẹ sang nặng.
Đối với sốt xuất huyết ở mức độ nặng, có thể gây ra biến chứng nặng như xuất huyết nội tạng.
Tổn thương não, tổn thương gan thận, thậm chí tử vong nếu không được phát hiện kịp thời.
Hết sốt là khỏi bệnh.
Sự thực là sau giai đoạn sốt cao lại chính là giai đoạn nguy hiểm nhất của bệnh.
Sau từ 2 đến 7 ngày, phần lớn người bệnh đã hết sốt và cảm thấy dễ chịu hơn.
Tuy nhiên, đây lại là giai đoạn tiểu cầu giảm nặng và thoát huyết tương.
Triệu chứng bắt đầu nhận rõ như xuất huyết dưới da, chảy máu cam.
Tùy vào mức độ cũng như biến chứng của bệnh có thể dẫn đến chảy máu nội tạng.
Tràn dịch màng phổi, xuất huyết tiêu hóa, sốc dengue, thậm chí tử vong.
Chính vì vậy, đây là giai đoạn cần được bác sĩ theo dõi sát sao.
Và bệnh nhân cần được nghỉ ngơi tuyệt đối, hạn chế vận động nặng hay đi lại nhiều. Thứ ba.
Chỉ mắc bệnh một lần trong đời.
Bệnh sốt xuất huyết do virus dengue gây ra với bốn kiểu, ký hiệu là D1, D2, D3 và D4.
Do đó, có thể hiểu rằng một người có thể mắc sốt xuất huyết 4 lần trong đời với 4 kiểu virus khác nhau.
Cần làm gì khi nghi ngờ mắc bệnh sốt xuất huyết?
Khi phát hiện các dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh sốt xuất huyết.
Bệnh nhân cần đến ngay cơ sở y tế để được khám, xét nghiệm, chẩn đoán và điều trị phù hợp.
Trong 3 đến 4 ngày đầu, nếu có chỉ định theo dõi tại nhà, người bệnh cần tuân thủ chặt chẽ những lời khuyên sau.
Nghỉ ngơi.
Ăn thức ăn dễ tiêu hóa như cháo, súp, sữa, uống nhiều nước.
Có thể cho bệnh nhân uống dung dịch orezon, nước trái cây thì càng tốt.
Duy trì 1.500 đến 2.500 ml nước một ngày.
Uống thuốc hạ sốt.
Lưu ý, chỉ được hạ sốt bằng paracetamol chứ không được dùng Ibuprofen.
Ibuprofen hoặc aspirin vì có nguy cơ gây chảy máu, đồng thời chườm mát cho người bệnh.
Theo dõi liên tục, nếu thấy bệnh nhân có diễn biến nghiêm trọng hơn như ly bì, bứt rứt, vật vã, chân tay lạnh, đau bụng, nôn nhiều thì cần phải đưa ngay đến cơ sở y tế.
Nếu không có diễn biến bất thường cũng cần đến khám lại theo hẹn của bác sĩ.
nếu không có diễn biến bất thường cũng cần đến khám lại theo hẹn của bác sĩ